Ngành đường sắt vừa điều chỉnh lịch trình các mắc tàu khách thống nhất, bổ sung ga đón trả khách để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Theo công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn, hiện mỗi ngày trên tuyến đường sắt Bắc Nam chỉ có hai đôi tàu khách thống nhất hoạt động là tàu SE1, SE2, SE7, SE8.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, ngành đường sắt đã tạm dừng nhiều mác tàu, khiến việc đi lại của người dân một số địa phương bị hạn chế.
Để đáp ứng nhu cầu của hành khách, từ ngày 25 tháng 8, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn sẽ bổ sung ga đón trả khách trong hành trình các mác tàu này.
Cụ thể, tàu SE1 chiều Hà Nội - Sài Gòn bổ sung ga Tháp Chàm, tàu SE2 chiều Sài Gòn - Hà Nội bổ sung ga Yên Trung, tàu SE8 chiều Sài Gòn - Hà Nội bổ sung ga Bỉm Sơn.